Sau khi biểu quyết thông qua một số luật, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật biên phòng Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Các đại biểu bày tỏ nhất trí cao về sự cần thiết ban hành luật biên phòng Việt Nam.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng nhận định dự thảo luật chưa xác định đúng vị trí vai trò của lực lượng bộ đội biên phòng.
Tại điều 3 và điều 7 khi quy định.
Bộ đội biên phòng chỉ là lực lượng chuyên trách mà không phải là lực lượng nòng cốt.
Trong khi đó, thực thi nhiệm vụ biên phòng, lực lượng nòng cốt phải là bộ đội biên phòng.
Các đại biểu cũng cho rằng có sự trồng chéo giữa nhiệm vụ của lực lượng biên phòng với lực lượng hải quan và lực lượng công an.
Vì vậy, cần có sự phân biệt rạch ròi khi quy định nhiệm vụ của lực lượng biên phòng, tránh việc đùn đẩy trách nhiệm giữa các ngành.